hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Không chấp nhận việc không thể vào sân vào chiều 21 tháng 5, lượng khán giả này đòi ban tổ chức mở máy tính để kiểm tra lại thông tin. Trước đó, ban tổ chức cho biết sẽ phát miễn phí vé xem trận chung kết bóng đá nữ SEA Games 31 giữa tuyển Việt Nam và Thái Lan. Thế nên từ sáng sớm ngày 20 tháng 5, hàng nghìn cổ động viên đã đến xếp hàng trước cổng sân vận động Cẩm Phả. Dù đến
Sáng nay ngày 21 tháng 5, ban tổ chức mới phát vé xem trận chung kết bóng đá nữ, nhưng nhiều người xếp hàng từ trước đó một ngày. Ghi nhận vào tối 20 tháng 5, khu vực xếp hàng lấy vé đã có rất đông người cố thủ. Ghi nhận đến 22 giờ ngày 20 tháng 5, trước cửa sân vận động Cẩm Phả Quảng Ninh đã đông nghịt người xếp hàng chờ nhận vé xem trận chung kết.
Nhiều người xác định ngủ qua đêm ở vị trí xếp hàng để có được tấm vé xem trận chung kết.
Có nhiều gia đình cắt cử người cố thủ ở vị trí xếp hàng, đồng thời chia ca.
Sau khoảng 5 tiếng, họ tiến hành đổi ca để không bị mất chỗ theo thứ tự.
Nhiều người mang chăn chiếu để ngủ ở vị trí xếp hàng, bất chấp hơi nóng phả ra từ nền bê tông.
Thậm chí phía xếp hàng còn được ghi tên và dán băng dính rất cẩn thận.
Đây là những hình ảnh chưa từng có tại sân vận động Cẩm Phả.
Nhiều người đã ăn uống tại chỗ, chỉ mong trời sáng để nhận được vé mời.
Chị Hà ở phường Cẩm Bình, Cẩm Phả nói.
Bằng mọi giá chúng tôi phải xin được vé vào để vào sân cổ vũ cho đội tuyển nữ Việt Nam.
Nhiều người đã xếp hàng từ sáng sớm, nhưng đến trưa thời tiết quá nắng nóng.
Nên họ đã dùng các vật dụng như gạch đá, ghế nhựa, thậm chí viết cả tên lên mặt đường để xí chỗ.
Vì gây mất cảnh quan đô thị và ảnh hưởng đến hình ảnh của thành phố.
Nên lực lượng chức năng đã thu dọn các vật dụng của người dân dùng để xếp hàng.
Lực lượng chức năng phải in băng rôn, kêu gọi người hâm mộ không để các vật dụng hoặc xếp ghế.
Cũng như không viết, vẽ dưới lòng đường để xếp lốt chờ lấy vé mời.
Những hình ảnh trên bên cạnh việc cho thấy người dân dành rất nhiều tình yêu.
Và sự quan tâm tới bóng đá nước nhà, nhưng cũng vô tình để lại những hình ảnh không mấy đẹp mắt.
Chúng ta hãy là những cổ động viên có ý thức và là những người hâm mộ bóng đá văn minh.